Tại cuộc họp với Ban chỉ đạo điều hành giá và kết quả điều hành giá quý 1 và công tác điều hành giá quý 2.
Và các tháng còn lại của năm 2020 diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu phải quản lý nhà nước tốt hơn.
Về vấn đề giá cả theo đúng quy định pháp luật, kiên quyết chống đầu cơ, nâng giá, phá giá thị trường, làm giàu bất chính.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh vấn đề cung cầu phải làm tốt hai mặt, đó là tăng trưởng tốt và giá cả ổn định.
Bảo đảm cuộc sống cho nhân dân, nhất là người có hoàn cảnh khó khăn.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh vấn đề cung cầu là rất quan trọng, do vậy phải làm tốt hai mặt.
Tăng trưởng tốt và giá cả ổn định, bảo đảm cuộc sống của nhân dân, nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Phải bảo đảm cho được chỉ số quan trọng về lạm phát hàng năm đã được Quốc hội thông qua là dưới 4%.
Chúng ta có thể nói là hoàn toàn kiểm soát được mục tiêu lạm phát năm nay. Cho nên tất cả các ngành các cấp.
Các địa phương, các doanh nghiệp có liên quan thực hiện nghiêm túc các nhiệm vụ.
Giải pháp cụ thể về bình ổn giá cả thị trường theo nghị quyết, các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá, thực hiện các giải pháp đồng bộ hữu hiệu để giảm giá thịt lợn về khoảng trên dưới 60.000 đồng kg.
Bình ổn giá gạo, giá xăng dầu, tiếp tục giảm giá điện, giá nước, giảm các dịch vụ vận tải, viễn thông.
Bình ổn giá đối với các hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Để góp phần tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, cho đời sống của người dân do tác động Covid.
Về giá thịt lợn, Thủ tướng giao cho Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Bộ Công an kiểm tra các doanh nghiệp theo nhiệm vụ được giao.
Thực hiện ngay các giải pháp bình ổn giá thịt lợn.
Trước hết là kiểm tra giá thành, đặc biệt là các doanh nghiệp chăn nuôi lớn, quy mô lớn.
Để có biện pháp hữu hiệu giảm khâu trung gian, sớm giảm giá thịt lợn xuống trên 60.000 đồng.
Thủ tướng nhấn mạnh các doanh nghiệp lớn đang chiếm giữ trên 35% thị phần nguồn cung của cả nước.
Do vậy không thể để các doanh nghiệp làm giá trên thị trường, cần thúc đẩy các hộ chăn nuôi nhỏ để tăng nguồn cung.
Khâu trung gian hiện nay còn lớn, do vậy cần bảo đảm hài hòa giữa các khâu chăn nuôi, chế biến, lưu thông, tiêu dùng.
Thủ tướng nhấn mạnh các khâu này nếu phát hiện khâu nào thao túng giá thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu cần tăng nhập khẩu thịt lợn để bảo đảm nguồn cung ứng nhu cầu.
Vừa rồi chúng ta là nói mãi, nói nhiều nhưng mới nhập được 45.000 tấn.
Kế hoạch năm nay chúng ta còn đến 100.000 tấn và có thể hơn số đó để đảm bảo.
Thì nhân đây tôi cũng nói với ngành nông nghiệp, toàn bộ bà con nông dân, nếu như chúng ta không cố gắng.
Thì chúng ta mất thị phần trong nước, buộc chúng ta phải nhập khẩu để giảm giá bán, đảm bảo CPI.
nói trước thì đảm bảo
Để biết các bà con mà chúng tôi coi trọng cái hộ chăn nuôi vì đây là nguồn lợi cho bà con.
Về mặt hàng gạo, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần xuất khẩu có kiểm soát để bảo đảm an ninh lương thực.
và quyền lợi cho người nông dân, chấn chỉnh những lệch lạc vừa qua, xử lý nghiêm sai phạm.
Mặc dù chúng ta thúc đẩy lưu thông và coi đây là vấn đề quan trọng về quan điểm để sản xuất lương thực tốt.
Cũng như đảm bảo quyền lợi của người sản xuất lúa.
Nhưng mà chúng ta phải có sự kiểm soát cần thiết.
Vì sao mà có cái chuyện 400.000 tấn, 500.000 tấn?
Tôi nghe những chuyện Tiếu Lâm này không chị? Nói bố.
Trăm nghìn tấn nhưng mà thực ra xuất các cửa khẩu chỉ có mấy chục nghìn tấn thôi.
Còn toàn mua giấy để đó để mà giữ trong tay thôi.
Nhiều tiêu cực.
Cái này phải xử lý nghiêm không chứ.
Về giá xăng dầu, Bộ Công Thương chủ trì các bộ khẩn trương rà soát, hoàn thiện.
Trình ban hành nghị định sửa đổi, bổ sung Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu.
Vấn đề này đặt ra từ cuối nhiệm kỳ trước nhưng đến nay gần 5 năm chưa xong.
Bộ Công Thương cần rút kinh nghiệm về vấn đề này.
Các bộ, trước hết là Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, theo dõi sát diễn biến giá dầu thô.
Có kịch bản, phương án điều hành cụ thể giá xăng dầu, kết hợp hiệu quả công cụ.
Quỹ bình ổn giá, không để ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và mặt bằng giá nói chung.